Kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tham dự lễ gặp mặt tuyên dương 500 thương binh nặng tiêu biểu toàn quốc năm hai nghìn mười chín.
Đây là hoạt động thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước, trách nhiệm cao cả, nghĩa tình sâu nặng của quân và dân cả nước.
Đối với các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lẵng hoa chúc mừng.
Xúc động phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, kế thừa truyền thống hàng nghìn năm lịch sử dựng nước và giữ nước.
Gần một thế kỷ qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân ta đã vượt qua muôn vàn gian khổ, hy sinh, ngoan cường, bất khuất.
Giành độc lập tự do, thống nhất đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định, những năm qua, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta luôn quan tâm, chăm lo thực hiện tốt công tác chăm sóc người có công.
Truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn đã được kết tinh thành nét đẹp văn hóa trong đời sống tinh thần của dân tộc ta.
Đất nước bước vào thời kỳ đổi mới, chính sách ưu đãi người có công với cách mạng càng được đặc biệt quan tâm, xã hội hóa sâu rộng.
Hệ thống chính sách pháp luật trong lĩnh vực này cũng từng bước được hoàn thiện.
Đối tượng người có công được mở rộng, chế độ ưu đãi ngày một nâng cao, gắn liền với sự bảo đảm công bằng và đồng thuận trong xã hội.
Thủ tướng yêu cầu bố trí tăng ngân sách nhà nước, đẩy mạnh huy động đa dạng hóa nguồn lực xã hội.
Tổ chức thực hiện tốt hơn nữa pháp lệnh và các chính sách ưu đãi người có công với cách mạng, quan tâm chăm lo y tế, giáo dục, dạy nghề, tạo việc làm, nhà ở.
Trước hết là đối với những người, những gia đình còn nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Phần đầu đến hết năm 2019, các địa phương không còn hộ gia đình chính sách thuộc diện hộ nghèo.
Đẩy mạnh xã hội hóa công tác đền ơn đáp nghĩa, vận động để công tác này thực sự là một nghĩa vụ, bổn phận của tất cả mọi người, nhất là cán bộ, đảng viên, đoàn viên, thanh niên thế hệ trẻ.